U nang buồng trứng là tình trạng bên trong buồng trứng xuất hiện khối u.
Hoặc tích tụ dịch bên trong buồng trứng.
Đây là bệnh phụ khoa thường gặp, có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi, từ bé gái đến tuổi mãn kinh.
Và cả ở phụ nữ mang thai đều có thể bị u nang buồng trứng.
Y học chia bệnh u nang buồng trứng thành hai dạng, u nang cơ năng và u nang thực thể.
Điều này dựa trên cấu tạo và tính chất của từng khối u.
U nang cơ năng, khối u được sinh ra do rối loạn hoạt động nội tiết của buồng trứng.
Có ba loại u nang cơ năng.
Nang bọc noãn, nang noãn đã đủ trưởng thành nhưng không vỡ, không rụng trứng.
Nang cứ tiếp tục lớn lên có thể to đến 8 cm khiến nữ giới chậm chu kỳ kinh nguyệt.
Nang hoàng thể. Hoàng thể vẫn phát triển bình thường sau phóng noãn.
Sau đó tạo ra các nang có vỏ mỏng chứa đầy dịch bên trong, gây đau và chảy máu ở vùng chậu.
Nang hoàng tuyến, gặp ở bệnh nhân thai trứng, ung thư nguyên bào nuôi.
U nang thực thể có biến đổi về tổ chức học buồng trứng nên có nguy cơ ung thư hóa.
Nang thực thể, u nang nước hay gặp nhất, với một túi chứa dịch bên trong, có vỏ mỏm thực lành tính.
Dấu hiệu nghi ngờ ung thư hóa xảy ra khi trên bề mặt có tăng sinh nhiều mạch máu.
Hay có các nhú trên bề mặt hoặc trong lòng u.
U nang bì, hầu hết lành tính.
Trong đó u quái chiếm 25%, thành khối u nang có cấu tạo như lớp sừng, bên trong chứa tóc, xương, răng, tuyến bã, rất dễ bị xoắn.
Dạng này cũng gặp ở mọi lứa tuổi.
U nang nhầy, khối u có rất nhiều thùy.
Trong nang chứa dịch nhầy màu vàng đặc, thường dính với các tạng xung quanh.
U có kích thước lớn hơn các loại u khác, chiếm 20% các khối u buồng trứng.
Nang lạc nội mạc buồng trứng.
Tổ chức nội mạc tử cung phát triển ngay trên bề mặt buồng trứng.
Gây phá hủy mô lành buồng trứng.
Nang vỏ mỏng, dính vào các tổ chức xung quanh.
Bên trong chứa màu chocolate, u thường thấy đau khi hành kinh, dính nhiều làm tắc vòi trứng gây vô sinh.
U nang có thể hình thành.
u nang có thể hình thành khi dụng trứng tồn tại trên bùng trứng trong suốt thai kỳ
Các tế bào nội mạc tử cung phát triển bên ngoài tử cung.
Một số mô có thể gắn ở buồng trứng.
Khi nhiễm trùng vùng chậu lan đến buồng trứng có thể thành u nang.
Người bệnh từng xuất hiện u nang trước đó, nay có thể tái phát.
Trong gia đình có mẹ hoặc chị gái bị u buồng trứng.
Dấu hiệu nhận biết u nang buồng trứng.
Bệnh u nang buồng trứng xuất hiện và diễn biến âm thầm, không có triệu chứng.
U nang buồng trứng có thể xuất hiện các dấu hiệu, triệu chứng sau khi u đã lớn.
Như đau vùng chậu, vùng thắt lưng, bụng trướng, tiểu khó, táo bón.
Đau khi quan hệ tình dục và gây rối loạn kinh nguyệt.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ chuyên khoa 2 Diêm Thị Thanh Thủy.
Trưởng khoa khám sản tự nguyện, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Bình thường mỗi người phụ nữ đều có hai cái buồng trứng.
Thế thì mỗi một tháng ấy, nó có một cái nang trứng phát triển vượt trội.
Để chúng ta rụng trứng để chúng ta có thể có thai.
Thế thì cái nang bình thường, cái nang đấy gọi là nang sinh lý.
Nếu như trong một cái buồng trứng nó xuất hiện những cái nang lớn.
Thì người ta ở trên mặt buồng trứng người ta sẽ gọi là một cái u nang buồng trứng.
Đấy gọi là u nang bệnh, u nang thực thể.
Thế thì nang buồng trứng thì có nhiều loại.
Ví dụ người ta có thể có u nang bì, u nang nước, u nang nhầy, u nang lạc nội mạc tử cung.
Thế thì thông thường các cái bệnh u nang thì là thường là lành tính.
Và có một số ít bệnh u nang sẽ trở thành.
Có biến chứng thành ác tính ung thư buồng trứng.
Dạ vâng. Vậy thưa bác sĩ là những nguyên nhân nào sẽ gây ra u nang buồng trứng?
Và nó có liên quan gì đến hormone của chị em phụ nữ hay không thưa bác sĩ?
Thường ấy, thì là u nang buồng trứng ấy, nó thường xuất hiện từ một cái gọi là một cái từ bào tế bào nguyên thủy ở buồng trứng.
Ví dụ như u bì là em bé đẻ ra người ta đã có những cái u cái tế bào nguyên thủy rồi.
Tế bào mầm rồi.
Ở trong nó có những tổ chức như là da đầu này rồi các tuyến bã.

Răng rồi xương hàm.
Nó phát triển thành một cái u bì mà trong đấy có xương, có răng, có da, có đủ thứ ở trong đấy.
Tuyến bã trong đấy.
Thế thì đấy là cái từ nó xuất phát từ những cái buồng trứng.
Chứ nó không phải là vì là chúng ta làm gì mà nó bị bệnh.
Và nhất là những bệnh nội tiết thì thường là không ít khi có tác dụng gì đến buồng trứng.
Bởi vì là những cái nội tiết của buồng trứng.
Mà chỉ là khi chúng ta có thể là chúng ta có một cái u, khối u chế tiết, nội tiết.
Thì nó làm ảnh hưởng đến nội tiết của phụ nữ.
Chứ không phải là bệnh nội cái.
Cái nội tiết của phụ nữ thì tạo ra u buồng trứng.
Thưa bác sĩ, thì theo như chương trình có tìm hiểu thì.
Hầu hết các u nang buồng trứng thì lại không có bất kỳ biểu hiện gì.
Hay là triệu chứng gì ở cái giai đoạn đầu.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể phát hiện ra bệnh ở giai đoạn sớm thưa bác sĩ?
Thế này này.
Đúng, u buồng trứng thì thường nếu lành tính thì chẳng có triệu chứng gì cả.
Chỉ trừ khi nào nó có biến chứng.
Biến chứng hay gặp nhất là gì?
Xoắn vô u.
Nó xoắn u, nó bị hoại tử cái u thì nó đau kinh khủng.
Các cháu hôm trước mà tôi đã gặp một cái hôm đúng thi.
Hôm đi thi đại học ấy.
Thì con bị xoắn u buồng trứng.
Bị u buồng trứng xoắn.
Thế là đúng sáng đi thi thì phải vào đi phải mổ.
Thật sự là đấy rất đáng tiếc cho con.
Nhưng mà bởi vì là các bố mẹ thường ấy là.
Cái u buồng trứng thì nó không.
Nó không có triệu chứng gì báo trước cả.
Nếu nó không phải biến chứng thì nó chẳng.
Vì thế là bác sĩ Thủy mổ rất nhiều em bé.
Mà mới có học lớp 11.
Thôi mà nó hút ra mấy lít nước.
Cái bụng như cái trống này này.
Bố mẹ thì cứ tưởng là con béo.
Bởi vì thấy là bụng nó to nhưng mà không nghĩ là.
À, đấy là con bị u nang buồng trứng.
Vì thế là cũng nhắc với tất cả các gia đình là.
Có con gái khi chúng ta bắt đầu dậy thì.
Thì lên cho con đi kiểm tra một lần.
Nó cũng không khó khăn gì cả.
Siêu âm nó là một cái thủ thuật không xâm lấn.
Và cũng rất dễ dàng.
Đấy là phương pháp duy nhất để chúng ta có thể sàng lọc được.
Con chúng ta có bị mắc u nang buồng trứng không.
Bởi vì u nang buồng trứng nó gặp ở tất cả các lứa tuổi cả nhà.
Chứ nó không phải là.
Nó không phải ở tuổi tuổi nào thì bị.
Kể cả em bé trong bụng mẹ mà chúng tôi siêu âm thai ấy.
Thường xuyên là thấy em bé có một cái u nang, có.
U nang buồng trứng từ trong bụng mẹ.
Em bé đã có u nang buồng trứng rồi.
Thế và khi em bé ở tuổi thanh nhị.
Nhi đồng cũng có, thanh thiếu niên cũng có mà.
Tuổi sinh đẻ cũng có mà kể cả người già cũng.
Có mà. Có nghĩa là u buồng trứng nó gặp ở.
Bất cứ độ tuổi nào.
Tốt nhất là chúng ta nên sàng lọc.
Ví dụ như một năm đi sàng lọc một lần.
Hai hoặc là hai lần, đấy là cái mà để tốt nhất để sàng lọc.
U nang buồng trứng.
Vậy thưa bác sĩ thì chúng ta nên sàng lọc.
Từ độ tuổi nào thưa bác sĩ?
Bác sĩ Thủy khuyên là.
Thế này này, tất cả các cháu đến tuổi dậy thì.
Thì bố mẹ lên cho đi con đi kiểm tra một lần.
Kiểm tra xem con mình có bình thường không.
Tôi gặp rất nhiều bạn là.
Bố mẹ chẳng cho con đi kiểm tra gì cả.
Để con có cái u mà nó đến.
Nó to tướng như thế này.
Mà con xanh xao vàng vọt.
Nhưng cũng không nghĩ là con là có u buồng trứng đấy.
Thế thứ hai nữa là thế này.
Ở hiện nay có rất nhiều người có một cái bệnh.
Đấy là gọi là u.
Buồng trứng dạng lạc nội mạc tử cung.
Có nghĩa là cái tế bào mà tạo kinh nguyệt ấy.
Thì nó lạc ra buồng trứng.
Thế cứ đến thời kỳ hành kinh thì nó lại tiết ra kinh nguyệt.
Nó đổ thành một cái túi gọi là u lạc nội mạc tử cung.
Và cái u này thì em bé.
Vô cùng đau bụng.
Rất đau, đau bụng kinh ấy.
Và thứ hai nữa là nó là nguyên nhân chính để gây vô sinh.
Vì thế nên là các bố mẹ tôi khuyên là.
Ví dụ em bé em các cháu mới hành kinh.
Mà bị đau bụng kinh nhiều này.
Hoặc là tốt nhất là con đến tuổi dậy.
Thì cho con đi khám một lần.
Để khám nó không có khó khăn gì đâu.
Cái siêu âm nó không phải là cũng xâm lấn khó khăn gì cả.
Chúng ta con đi khám một lần để biết rằng là.
À, buồng trứng con ta có bình thường không?
Có vấn đề gì không để chúng ta giải quyết cho sớm.
Một số phương pháp điều trị u nang buồng trứng.
Như với u nang cơ năng.
Không cần điều trị.
Khối u thường biến mất vài ngày sau chu kỳ kinh nguyệt.
Người bệnh được theo dõi bằng cách siêu âm lặp lại.
Sau hành kinh.
Người bệnh có thể kết hợp với.
Thuốc tránh thai và các biện pháp được hướng dẫn để.
Điều trị u nang buồng trứng cơ năng.
Tuy nhiên, một số trường hợp u nang cơ năng.
Gây biến chứng nguy hiểm như xoắn nang.
Vỡ nang gây mất máu, cần cấp cứu và xử lý kịp thời.
U thực thể.
Điều trị kịp thời để tránh các biến chứng nguy hiểm.
Tùy lứa tuổi, kích thước khối u.
Nguyện vọng mang thai và sinh con của từng người.
Bác sĩ sẽ tư vấn phương pháp phù hợp.
Có thể phẫu thuật cắt bỏ toàn bộ khối u.
Vào buồng trứng.
Hoặc chỉ bóc tách các khối u lành khỏi buồng trứng.
Phẫu thuật nội soi cắt u nang buồng trứng.
Ít đau, giảm thời gian nằm viện.
Thời gian phục hồi nhanh.
Dùng cho các trường hợp không nghi ngờ ác tính.
U không quá to, không dính.
Có chỉ định cắt buồng trứng.
Phẫu thuật mở bụng cắt u nang buồng trứng.
U nang có kích thước lớn, nghi ngờ ung thư sẽ được chỉ định.
Thực ra u nang buồng trứng đơn thuần thì có thể điều trị khỏi.
Mà mổ đi là hết thôi.
Thế nhưng nó có những cái loại u nang buồng trứng.
Ví dụ như u lạc nội mạc tử cung.
Thì nó rất dễ tái phát.
Mình mổ xong bây giờ người ta rất hạn chế mổ lạc nội mạc tử cung nhé.
Trong một cái khuôn khổ này.
Bác sĩ Thủy cũng khuyên tất cả những cái người.
Mà có cái lạc nội mạc tử cung ấy thì.
Hết sức thận trọng khi đi mổ.
Bởi vì này này, các bác sĩ ở tuyến dưới.
Nhiều khi thấy u là mổ thôi.
Nhưng người ta không biết là mổ cái đấy xong.
Nó bị tái phát rất là nhanh.
Mà tái phát lần sau thì nặng hơn lần trước.
Lần sau càng ngày càng tái phát nhanh và càng nhiều.
Vì thế nên là những khối u lạc nội mạc tử cung.
Thì lên cân nhắc là mổ lúc nào.
Chứ không phải lúc nào cũng mổ.
Thứ hai nữa.
Ví dụ u bì buồng trứng.
Nó cũng xuất phát như kiểu u tế bào mầm.
Nó từ trong mầm buồng trứng.
Cái lúc này chúng ta mổ cái khối u bì to như này.
Nhưng mà ở trong.
Khi chúng tôi mổ ra thì nhiều khi nó có những cái u.
Cái tế bào trứng nhỏ.
Cái u bì nhỏ ấy.
Chúng tôi nhặt ra nhiều lắm.
Có cái nhặt vài chục cái nang nhỏ như thế.
Thế thì có những cái nang chúng ta không nhìn đâu mà nhặt.
Thì mai kia.
Nó lại tái phát thôi.
Vì thế nên là cái đấy nó không phải là.
Cái đấy nó không phải là tái phát.
Vì là chúng ta mổ không hết.
Mà là bản thân cái bệnh nó có sẵn trong buồng trứng rồi.
Nó chỉ có lúc nào nó lớn lên thôi. Thế.
Vì thế nên là.
Khi mà cũng khuyên.
Cũng không có cách nào để điều trị cho nó hết đâu, không có cách nào đâu.
Mà chúng ta chỉ có là khi chúng ta mổ xong.
Chúng ta tất nhiên.
Các bạn nhỏ thì cũng khuyên mọi người.
Khi mà các bạn thanh thiếu niên.
Mà đi mổ u nang buồng trứng.
Thì chúng ta lên những bệnh đến với bệnh viện lớn ấy.
Tại vì chúng tôi.
Khi mổ người ta có.
Chúng tôi có kinh nghiệm rồi.
Chúng tôi sẽ biết là.
Mình mổ lấy cái tha nang to này.
Và những nang nhỏ thì chúng ta nhặt thế nào?
Để cho cái giảm cái khả năng.
Tái phát nhanh cho các con.
Vì có những bệnh nhân thì.
Chỉ có mổ có độ khoảng mấy tháng sau đã thành một cái u khác rồi. Bởi vì nó lớn lên. Đấy.
Vì thế nên chúng ta.
Nghe u buồng trứng mổ thì rất đơn giản.
Nhưng vấn đề là mọi người có kỹ năng để nhặt.
Tất cả những cái nang nhỏ mà nó xung quanh đấy đi không?
Thì đấy là một cái việc.
Mà chúng ta cũng nên chú ý.
Thứ hai nữa là nếu mà cái u buồng trứng.
Mà ví dụ u nước hoặc u nhầy.
Nó có thể biến chứng thành ung thư tử cung.
Thư buồng trứng.
Vì thế là chúng ta cũng nên.
Xử lý nếu mà chúng ta phát hiện ra.
Phát hiện sớm thì nên xử lý những cái u thực thể như thế.
Với những bệnh nhân thì hiện tại đang sống chung.
Với u nang buồng trứng thì chúng ta sẽ có.
Những cái lưu ý gì?
Trong chế độ sinh hoạt cũng như là chế độ dinh dưỡng không ạ?
Thực ra thì.
Nếu mà để sống chung.
U nang buồng trứng thì chắc là.
Nó chỉ là những cái khối u mà.
Nó lành tính và nó rất là nhỏ thôi.
Chứ còn tất cả những khối u thực thể buồng trứng.
Thì sẽ có chỉ định mổ.
Chứ không để sống chung.
Còn ví dụ thế này này.
Ví dụ như là người ta đang chuẩn bị sinh con chẳng hạn.
Thì thôi, chúng tôi sẽ bảo các bạn.
Nhân là thôi trong khoảng thời gian ngắn cháu sẽ có thai, đúng không?
Thì thôi cháu cứ để cháu có thai đi.
Khi nào thì chúng ta xử lý sau.
Chứ còn nếu mà đã phát hiện ra một khối u thực thể buồng trứng.
Thì không có chỉ định theo dõi.
Trừ u lạc nội mạc tử cung.